Bệnh nhân nữ 34 tuổi đi khám vì đau bả vai trái khoảng 3 năm, đau âm ỉ, uống thuốc giảm đau lúc đầu đỡ, về sau không đỡ đau nên đã đến Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương để thăm khám.
Sau khi tiếp nhận, các bác sĩ tư vấn chụp cắt lớp vi tính phổi thì phát hiện khối u thùy trên phổi trái rất to, kích thước 9 x 12 cm.
Bác sĩ sinh thiết kết quả trả về kết luận là bệnh nhân mắc ung thư phổi, u ác.
Khai thác tiền sử bản thân và bố mẹ không ai mắc ung thư, nhưng chồng bệnh nhân nghiện thuốc lá gần 20 năm nay.
Bác sĩ nghi ngờ bệnh nhân hút thuốc lá thụ động vì vấn đề này đã được giới y học ghi nhận.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ Tần A Pao, Phó trưởng khoa ung biếu, Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương cho biết.